Trong những ngày vừa qua, trên địa bàn tỉnh Cà Mau có xuất hiện vài cơn mưa đầu mùa.
Thế nhưng vẫn chưa đủ để nhiệt độ giảm xuống.
Hơn 43.000 hecta rừng U Minh Hạ vẫn đặt trong tình thế cực kỳ nguy hiểm, dự báo cháy rừng cấp 5.
Trước nguy cơ cháy rừng đang ở mức cực kỳ nguy hiểm.
Khu vực vườn quốc gia U Minh Hạ luôn bố trí người ứng trực 24 trên 24 giờ.
Đồng thời thực hiện tốt phương châm 4 tại chỗ, chuẩn bị sẵn sàng các phương tiện.
Máy móc, bảo đảm phát hiện kịp thời và nhanh chóng dập tắt lửa nếu có cháy xảy ra.